Đối tượng đã bị các trinh sát phát hiện và bắt giữ. Công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố một đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng. Theo điều tra ban đầu, Hoàng Thị Nhung sinh năm 1977, trú tại đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, kinh doanh vàng bạc và ngoại tệ.
Khi kinh doanh thua lỗ, Nhung đã vay mượn tiền của nhiều người.
Với thủ đoạn trả lãi suất cao, đúng hạn nên nhiều người đã cho Nhung vay đến vài tỷ đồng.
Nhung đã lấy số tiền vay của người sau trả cho người trước.
Bước đầu, cơ quan công an đã xác định số tiền Nhung vay nợ lên đến hơn 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hầu hết các bị hại khi cho Nhung mượn tiền đều không viết giấy vay nợ.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra thông báo những ai là bị hại trong vụ án trên khẩn trương đến trình báo với cơ quan công an để điều tra làm rõ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hà Nội, một ổ nhóm đối tượng có hoạt động cho vay nặng lãi và đòi nợ theo kiểu xã hội đen vừa bị công an quận Hà Đông đấu tranh bắt giữ.
Nhận được tin trình báo của các nạn nhân về việc bị một số đối tượng liên tục đổ chất bẩn vào nhà để đòi nợ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông đã vào cuộc xác minh và bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Nhóm đối tượng này đều có quê quán ở thành phố Hải Phòng, lên Hà Nội mở tiệm cầm đồ cho vay nặng lãi dưới hình thức bốc bắt họ.
Các đối tượng khai nhận từ cuối tháng 5 năm 2018 đến khi bị bắt đã phân công nhau, bịt mặt, thực hiện 8 lần đổ chất bẩn vào 5 căn hộ của các con nợ trên địa bàn các phường thuộc quận Hà Đông.
Điều đáng nói là số tiền các nạn nhân nợ không hề lớn, chỉ từ 5 đến 10 triệu đồng. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa liên tiếp phá hai chuyên án, bắt bốn đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 29 tháng 7, công an huyện Quế Võ bắt đối tượng Phạm Duy Đông ở huyện Hoài Đức và Vũ Văn Toàn ở huyện Mỹ Đức, Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện ít nhất 7 vụ trộm cắp xe trên địa bàn huyện Quế Võ và các địa bàn lân cận.
Số xe máy lấy được, hai đối tượng giao bán trên mạng xã hội lấy tiền chia nhau.
Tiếp đó ngày 31 tháng 7, công an huyện Quế Võ bắt hai đối tượng là Đồng Văn Hoàng và Nguyễn Ngọc Khánh cùng chú tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai vì quen nhau trong khi chấp hành án phạt tù nên khi ra tù đã rủ nhau đi ăn trộm lấy tiền tiêu xài.
Tuy nhiên, chỉ mới vừa trộm được một chiếc xe tại khu dân cư thì đã bị phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan điều tra đã thu giữ chiếc xe máy tăng vật của vụ án và đang tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Tiếp tục là tội phạm cướp tài sản trên các tuyến đường cao tốc, quốc lộ vào ban đêm với thủ đoạn thuê xe ô tô tự lái.
Đeo biển kiểm soát giả nhằm vào các tài xế dừng nghỉ ven đường, sử dụng vũ khí thô sơ đe dọa khống chế nạn nhân.
Một ổ nhóm bốn đối tượng thực hiện trên 30 vụ cướp tài sản với thủ đoạn này vừa bị công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên đấu tranh triệt phá.
Đây là hiện trường vụ cướp tài sản xảy ra tại xã Tân Hương, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Nạn nhân là anh Bùi Văn Tuấn, trú tại xã Bảo Lý, huyện Phú Bình.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 25 tháng 7, anh Tuấn lái xe tải đến khu vực trên.
Do buồn ngủ nên đã đỗ xe vào lề đường để nghỉ ngơi thì bị một nhóm đối tượng cướp tài sản.
Có một thanh niên này trèo lên thì em vẫn mơ màng, em mới vùng dậy thì thấy anh ấy cướp tiền của em.
Xong thì em cũng theo phản xạ em chống lại.
Em thấy họ có cầm cái gì là đâm mình.
Trong lúc đấy thì em chỉ nghĩ là dao thì em cũng ré sang.
Thế xong rồi rẽ sang thì em bị xịt luôn, xịt cay vào mặt.
Lúc đấy nó vào cả mắt với cổ nữa.
Tổng em mất là 75 triệu 800.
Sau khi tiếp nhận tin báo, xác định đây là vụ.
Án có tính chất phức tạp, nghiêm trọng.
Đối tượng sử dụng xe ô tô đi thành nhóm có trang bị dao kiếm, bình xịt hơi cay để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an thị xã Phổ Yên đã xác lập chuyên án, tập trung lực lượng điều tra truy xét các đối tượng gây án.
Quá trình truy xét theo dấu vết của các đối tượng, trinh sát đã xác định được chiếc xe ô tô mà chúng sử dụng đi gây án.
Qua rà soát thì xác định là những cái xe mà các đối tượng sử dụng để đi cướp.
Thì thường là.
Sử dụng biển số giả hoặc là lấy các biển số khác để nắp vào.
Công tác này ban đầu là xác định là cũng khó khăn phức tạp.
Thì bằng những các biện pháp nghiệp vụ.
Thì dưới sự chỉ đạo của thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Thì đội cảnh sát hình sự đã tập trung lực lượng.
Bằng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Thì đã xác định được nhóm đối tượng.
Gây ra những vụ việc trên.
Ngày 2 tháng 8.
Công an thị xã Phổ Yên.
Đã vây bắt hai đối tượng là Đào Xuân Thắng.
Sinh năm 1991.
Và Hồ Quang Hùng.
Sinh năm 1986.
Cùng chú tại huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu bọn chúng khai nhận.
Đã cùng hai đối tượng khác là Nguyễn Văn Thanh.
Và Bùi Huy Phượng.
Cùng chú huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Thực hiện 32 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên là 2 vụ.
Nạn nhân là những người lái xe ô tô đường dài.
Dừng nghỉ trên các tuyến cao tốc quốc lộ.
Đi qua địa phận các tỉnh Thái Nguyên, Bắc Ninh.
Và thành phố Hà Nội.
Tổng số tiền các đối tượng đã chiếm đoạt.
Vào khoảng trên 75 triệu đồng.
Điện thoại di động. Thì trong nhóm có Thanh, Phượng, Hùng, Thắng thì đi trên các đường.
Cao tốc thì để mục đích là đi trộm cắp tài sản của các cái xe khách hoặc xe tải đỗ rìa đường nghỉ. Ngày 5 tháng 8, hai đối tượng Phượng và Thanh.
Đã đến công an quận Long Biên, Hà Nội.
Để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Thắng và Hùng.
Về hành vi cướp tài sản.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Dù được lực lượng chức năng ra hiệu dừng xe.
Do đi vào đường cấm trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Nhưng Hoàng Văn Trường, 24 tuổi.
Trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Vẫn tăng ga lao về phía tổ công tác.
Khiến một cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông tử vong.
Theo cáo trạng vào khoảng 9 giờ 30 phút.
Ngày 30 tháng 11 năm 2017.
Trường điều khiển xe mô tô.
Chở Trương Văn Đạo chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đi vào đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Hướng về Hà Nội.
Khi đến km số 66 đoạn qua xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Thiếu tá Trần Văn Vang.
Thuộc tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã ra hiệu lệnh dừng xe máy của Trường lại.
Do biết đi vào đường cấm, không có bằng lái.
Không có bảo hiểm nên Trường đã tăng ga.
Đâm thẳng vào tổ công tác khiến thiếu tá Vang.
Nằm gục tại chỗ và tử vong do vết thương quá nặng.
Tại phiên xét xử, Hoàng Văn Trường.
Đã thành khẩn khai báo và thừa nhận.
Mọi hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, Tòa án nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã tuyên phạt.
Hoàng Văn Trường mức án trung thân.
Hoàng Thị Hiền, 49 tuổi.
Chú huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên, nữ y sĩ.
Đã làm 103 cháu bé bị sùi mào gà.
Vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Truy tố về tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh.
Với khung hình phạt là từ 7 đến 15 năm tù.
Theo cáo trạng, Hoàng Thị Hiền.
Là y sĩ tại trạm y tế xã Mễ Sở.
Huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên từ năm 1995.
Ngày 31 tháng 12 năm 2014.
Hoàng Thị Hiền được cấp chứng chỉ.
Hành nghề thực hiện chuyên môn kỹ thuật.
Của điều dưỡng. Từ năm 2015.
Mặc dù không có chuyên môn.
Và không được cấp phép hành nghề.
Nhưng Hoàng Thị Hiền bắt đầu tiến hành khám chữa bệnh.
Tại bộ phận sinh dục cho các cháu nhỏ.
Trên địa bàn các huyện Khói Châu và Yên Mỹ.
Với thủ thuật nong giãn bao quy đầu.
Tại nơi ở của mình.
Trong thời gian từ năm 2016 đến tháng 7 năm 2017.
Bà Hiền đã làm thủ thuật.
Nong giãn bao quy đầu cho 103 cháu nhỏ.
Trên địa bàn các huyện Khói Châu và Yên Mỹ.
Của tỉnh Hưng Yên. Sau một thời gian.
Các cháu bắt đầu xuất hiện các nốt mụn nhỏ.
Trên dương vật. Gia đình đã đưa các cháu.
Đến Bệnh viện Gia Liễu Trung ương Hà Nội để khám.
Xét nghiệm và được chẩn đoán là mắc bệnh.
sùi màu gà nên đã có đơn tố cáo.
Gửi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến.
Quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Văn Hải.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại 92/5 đường số 1.
Khu phố Bình Yên Đông 1.
Phường 4, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Đối tượng Bùi Quang Thái.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Phụng Quế B, thị trấn Thạnh An.
Huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Nguyễn Vĩnh Phong.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố 4 thị trấn Bến Lức.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Sự suy yếu dần của giải mây rông.
Đã khiến cho mưa ở các tỉnh thành.
Thuộc khu vực Bắc Bộ giảm đi trong 2 ngày qua.
Tuy nhiên vẫn có những điểm xảy ra mưa rông mạnh.
Trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng khu vực Tây Bắc có mưa rông rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong khoảng 3 ngày tới.
Mưa tiếp tục giảm thêm trên khu vực.
Ở vùng đồng bằng và Trung Du.
mưa rào và rông chỉ xảy ra cục bộ.
Ban ngày trời nắng và khá oi bức.
Với nhiệt độ trưa chiều.
giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Còn về đêm và sáng.
Nhiệt độ chỉ khoảng là 24 đến 27 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi.
Mưa xuất hiện rải rác về chiều tối và đêm.
Có khả năng từ chiều tối và đêm ngày.
Mưa rông xuất hiện ở các tỉnh ven biển.
Sau đó thì lan dần sang các nơi khác.
Thuộc phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai.
Có mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối và đêm.
Trong ngày có những khoảng nắng giáo.
Và trời khá oi bức.
Với nhiệt độ vào khoảng 31 đến 34 độ.
Có nơi trên 34 độ.
Sau đó đến ngày mùng 10 và ngày 11.
Mưa chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ tăng nhẹ, cảm giác oi bức tăng lên.
Các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của rìa phía nam.
Giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trong đêm nay và ngày mai.
Vẫn có mưa rào rải rác.
Sau đó mưa có xuống giảm.
Đồng thời nhiệt độ tăng nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm nơi đây phổ biến dao động.
Trong khoảng là từ 24 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên vào ngày mai.
mây thay đổi đến nhiều mây.
ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Đến ngày mùng 10 và ngày 11.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào.
Và rông rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ khá mạnh nên mưa rông.
Duy trì trên diện rộng.
Có nơi sẽ xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố.
lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày mùng 10 và ngày 11, gió Tây Nam.
Giảm dần về cường độ nên mưa trên khu vực.
Cũng giảm dần và thời gian xuất hiện.
Trong ngày muộn hơn, đồng thời nhiệt độ.
Có xuống tăng chậm, cao nhất ngày.
Giao động từ 30 đến.
33 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.